Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Đông, sinh năm 1966, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội về tội giết người.
Theo thông tin ban đầu cho biết, khoảng 7 giờ 15 phút sáng ngày 1 tháng 9, Nguyễn Văn Đông đã mang dao xông vào nhà em ruột.
Truy sát mọi người. Hậu quả làm 4 người tử vong và một người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Công an huyện Đan Phượng, phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đã.
Và các đơn vị chức năng đã có mặt bắt giữ đối tượng Đông.
Hiện công an huyện Đan Phượng đang phối hợp với các đơn vị chức năng điều tra và xử lý vụ việc.